Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Krông Búc, tỉnh Đắk Lắk cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về an toàn nơi đông người quy định tại Điều 295 Bộ Luật Hình sự xảy ra tại thôn Ianer, xã Pâng Drang, huyện Krông Búc.
Qua điều tra truy vết xác định được ổ dịch tại thôn Ianer khởi phát ngày 16 tháng 9 năm 2021 với nguồn lây có liên quan đến một người làm thuê tại cơ sở thu mua sầu riêng Lan Tươi.
Tại thị xã Buôn Hồ trở về thôn Ianer. Theo CDC Đắk Lắk, chùm ca bệnh tại thôn này đã ghi nhận tổng cộng 46 ca dương tính.
Ngoài ra, lực lượng chức năng huyện Krông Búc còn khoanh vùng truy vết được 51 trường hợp F1 và hơn 500 trường hợp.